Cập nhật con số thương vong sau trận động đất xảy ra vào chiều qua ở ngoài khơi đảo Mindanao, miền nam Philippines.
Giới chức địa phương xác nhận đến thời điểm này số nạn nhân thiệt mạng đã tăng lên 6 người.
Các đội cứu hộ vẫn đang tiếp tục tìm kiếm hai người mất tích.
Trận động đất lần này có độ lớn 6,7 với tâm chấn nằm ở độ sâu 78 km ngoài khơi đảo Mindanao, đảo lớn thứ hai của Philippines.
Cơ quan địa chấn Philippines thông báo trận động đất xảy ra trong vài giây và khuyến cáo người dân cần đề phòng các dư chấn.
Đài phát thanh của thành phố General Santos tại tỉnh South Cotabato cho biết động đất mạnh khiến một số bức tường hư hại.
Hành khách tại một số sân bay của thành phố đã được sơ tán đến nơi an toàn.
Trung tâm Cảnh báo Sóng thần Thái Bình Dương cho rằng không có nguy cơ xảy ra sóng thần sau trận động đất này.
Philippines nằm ở vành đai lửa Thái Bình Dương, khu vực thường xuyên xảy ra các hoạt động địa chất và động đất.